sau khi thực hiện hoàn thành việc hỗ trợ làm nhà ở cho các hộ nghèo tại huyện mường nhé

Diện Tỉnh ủy tỉnh Điện Biên báo cáo về tình hình thực hiện nhiệm vụ 9 tháng đầu năm 2019 và triển khai chủ trương hỗ trợ làm nhà cho hộ nghèo huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên đến ngày 10 tháng 11 năm 2019. Báo cáo về một số mặt công tác, đại diện Tỉnh ủy Điện Biên cho biết, thực hiện nghiêm túc các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, đời sống kinh tế xã hội tại địa phương đã có nhiều chuyển biến, đạt được nhiều kết quả khả quan trong tăng trưởng kinh tế, trong tổng thể phát triển kinh tế xã hội, diện mạo nông thôn được thay đổi, đời sống của nhân dân được nâng lên.
Về việc thực hiện chủ trương hỗ trợ làm nhà cho hộ nghèo huyện Mường Nhé của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, hiện việc hỗ trợ đã và đang thực hiện một cách nghiêm túc, hiệu quả. Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, với đặc thù là một trong những huyện nghèo nhất của cả nước, cùng với đó là địa bàn biên giới quan trọng về quốc phòng an ninh, Đảng và Nhà nước luôn dành sự quan tâm tới huyện Mường Nhé. Trong đó, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an cũng luôn quan tâm và tập trung nhiều nguồn lực, chung tay cùng các bộ ban ngành trung ương, tỉnh Điện Biên để thực hiện các chính sách, giải pháp lâu dài nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội tại Mường Nhé nói riêng và tỉnh Điện Biên.
Nói chung, góp phần thực hiện hiệu quả nhiệm vụ quốc phòng an ninh trật tự. Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, chủ trương hỗ trợ làm nhà cho hộ nghèo tại huyện Mường Nhé là một trong những chính sách hỗ trợ của Bộ Công an nhằm giúp cho các hộ nghèo tại huyện Mường Nhé có nhà ở, duy trì sự ổn định, ấm no, hạnh phúc cho người dân, thực hiện chương trình mục tiêu giảm nghèo bền vững quốc gia về giảm nghèo bền vững, hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau. Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết, sau khi thực hiện hoàn thành việc hỗ trợ làm nhà ở cho các hộ nghèo tại huyện Mường Nhé, Bộ Công an sẽ tiến hành tổng kết rút kinh nghiệm, đồng thời báo cáo chính phủ và các cơ quan hữu quan tiếp tục tiến hành chủ trương hỗ trợ làm nhà cho người nghèo tại các địa phương khác trên cả nước. Và ngay trong chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác cũng đã làm việc tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên. Làm việc với Ban Công an xã Mường Nhé, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác đã nghe báo cáo về tình hình công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa bàn xã Mường Nhé.
Là địa bàn biên giới với nhiều đặc thù, lực lượng công an xã dưới sự chỉ đạo của lực lượng công an huyện đã chủ động.
Phối hợp hiệu quả trong công tác nắm địa bàn, thực hiện tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở, đặc biệt là tại các tuyến biên giới, không để xảy ra các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, giữ gìn bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Đánh giá cao những nỗ lực và kết quả công tác của lực lượng công an xã Mường Nhé đã đạt được trong thời gian qua.
Chia sẻ với những khó khăn trong công tác, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh là địa bàn biên giới, địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự, vai trò của lực lượng công an xã Mường Nhé là hết sức quan trọng.
Đây là lực lượng gần dân, sát dân nhất, hiểu dân nhất và lực lượng công an xã Mường Nhé cần tiếp tục chủ động, phát huy các kết quả các mặt công tác đã đạt được.
Phối hợp chặt chẽ với nhân dân và các cấp chính quyền để thực hiện hiệu quả hơn nữa nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự nơi biên giới, giữ vững bình yên cuộc sống của nhân dân nơi phên dậu Tổ quốc.
Trong dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm và đại diện Tỉnh ủy Điện Biên đã tặng quà chúc mừng và động viên Ban Công an xã Mường Nhé, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Tiếp đó, Bộ trưởng Tô Lâm.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm, động viên các học viên khóa liên thông 9 Học viện An ninh Nhân dân đang thực tập tại Công an huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, chúc sức khỏe các học viên và mong muốn đợt thực tập sẽ đạt được kết quả tốt.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, với các học viên Học viện An ninh Nhân dân, thực tập tại địa bàn huyện Mường Nhé là một cơ hội học tập, trau dồi kinh nghiệm thực tiễn quý giá và bổ ích.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các học viên nghiêm túc trong việc thực tập, học tập và rèn luyện, phát huy tinh thần chủ động trong các mặt công tác, đặc biệt cần nêu cao tinh thần tu dưỡng, rèn luyện, nêu cao tinh thần của người chiến sĩ công an nhân dân, gần dân, sát dân và hiểu rõ tâm tư, nguyện vọng của nhân dân, nêu cao tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Đây sẽ là những hành trang kinh nghiệm quý báu cho các học viên trong quá trình công tác sau này.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã tặng quà cho các học viên khóa liên thông 9 Học viện An ninh Nhân dân đang thực tập tại Công an huyện Mường Nhé. Thưa quý vị và các đồng chí, sau chương trình đầu tiên chinh phục công chúng bằng sự đa dạng mới lạ và cả những thú vị bất ngờ, vào đêm ngày hôm qua, chương trình hòa nhạc đặc biệt do những nghệ sĩ cũng hết sức đặc biệt, đó là các cán bộ chiến sĩ thuộc đoàn nghi lễ Công an Nhân dân đã có đêm biểu diễn thứ hai với chủ đề.
Hà Nội mùa thu, thành phố vì hòa bình. Chương trình không chỉ làm phong phú hơn hoạt động cộng đồng ở khu vực phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm mà còn giúp cho người dân có thêm góc nhìn khác về những chiến sĩ công an nhân dân, những người không chỉ cứng rắn quyết liệt trong công việc mà còn rất lãng mạn và gần gũi.
Một không gian âm nhạc đặc biệt với những nghệ sĩ đặc biệt.
Cách thức biểu diễn cho đến các tiết mục cũng rất đặc biệt.
Có lẽ bởi thế mà thu hút được rất đông khán giả đến thưởng thức và cùng hòa vào không gian âm nhạc đó.
Họ có thể là trẻ em, người lớn, khách nước ngoài, thậm chí có cả những khán giả như thế này.
Tôi thấy thật sự đây là một chương trình rất là hay và theo tôi thì nên tổ chức nhiều chương trình trên đường phố như này hơn để cho bản thân tôi cũng như là bà con nhân dân có thể được xem nhiều hơn và hiểu biết nhiều hơn và cũng như là đồng cảm, thông cảm nhiều hơn với nhiệm vụ hàng ngày của các chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Rất là vui và tuyệt vời. Những chú công an hát và hay và cho dân rất là vui.
Đúng như cảm nhận của người dân, những nghệ sĩ đặc biệt này chính là các cán bộ chiến sĩ thuộc đoàn nghi lễ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Chương trình nhằm mục đích góp phần làm phong phú hơn hoạt động cộng đồng ở khu vực phố đi bộ, đồng thời giúp người dân có thêm góc nhìn khác về những chiến sĩ công an nhân dân.
Họ không chỉ là những người cứng rắn, quyết liệt trong công việc mà còn rất lãng mạn, gần gũi.
So với lần một thì nó cũng cảm giác thì nó không khác lắm.
Mà cái hơn ý là tôi mong là cái sự đón nhận, cái tình cảm của người dân.
Đối với lực lượng công an nói chung.
Đây là lần thứ hai dàn nhạc kèn hùng hậu và các nghệ sĩ của đoàn nghi lễ biểu diễn chinh phục công chúng bằng sự đa dạng, mới lạ, cả những thú vị, bất ngờ.
Chủ đề lần này là Hà Nội mùa thu, thành phố vì hòa bình.
Chương trình gồm 18 ca khúc ngợi ca Đảng Quang Vinh, Bác Hồ kính yêu, tôn vinh lực lượng công an nhân dân và các tình khúc nổi tiếng về Hà Nội.
Trong đó có thể kể đến các ca khúc.
Như Đất nước trọn niềm vui, Hành khúc thắng lợi, Hành khúc công an nhân dân, Bài ca non sông, Vũ khúc Tây Nguyên.
Tất cả những cái tác phẩm này thì nó là những cái tác phẩm mà các nghệ sĩ và các ca sĩ đã được tôi luyện thường xuyên để sẵn sàng phục vụ nhân dân trong mọi hoàn cảnh.
Chúng tôi rất phấn khởi khi những chương trình tổ chức được sự đón nhận rất đông đảo của quần chúng nhân dân.
Và bạn bè quốc tế lắng nghe và chiêm ngưỡng.
Chương trình còn có một số tác phẩm múa như Giáng Sen, Đèn Lồng Đỏ, Dáng đứng Việt Nam và một số ca khúc đơn ca nữ như Bài ca thống nhất, Bài ca Hồ Chí Minh.
Đặc biệt, các nghệ sĩ còn biểu diễn các bài hát, bản nhạc Nga được các thế hệ người dân yêu thích.
Để đáp ứng mong muốn của người dân, thời gian tới đây, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân sẽ tiếp tục biểu diễn tại phố đi bộ Hồ Gươm.
Với nhiều tác phẩm đặc sắc, hấp dẫn và mới lạ.
Các cựu học viên Công an Nhân dân Việt Nam theo học tại Học viện Điều tra Volgagrad đã giữ vững bản lĩnh chính trị.
Đóng góp đáng kể cho sự nghiệp đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đó là khẳng định của Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi lễ gặp mặt kỷ niệm 10 năm thành lập Hội cựu học viên Học viện Điều tra Volgograd Liên Xô Liên bang Nga.
Trong suốt 10 năm qua, tổ chức hội đã như một sợi dây kết nối ân tình với rất nhiều hoạt động ý nghĩa.
Đóng góp thiết thực cho nhiệm vụ chính trị và tình đoàn kết hữu nghị giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Năm trước, ngày 27 tháng 11 năm 2009, tại đơn vị T16 Bộ Công an.
Cựu học viên Việt Nam đã tốt nghiệp trường điều tra dự thẩm Bộ Nội vụ Liên Xô, Liên bang Nga.
Họp để thành lập Hội Cựu học viên Học viện Điều tra Volgograd, Liên Xô, Liên bang Nga.
Từ đó đến nay, ban liên lạc đã quy tụ được 205 cựu sinh viên.
Bao gồm 10 khóa được đào tạo thời kỳ Liên Xô cũ, 9 khóa đào tạo thời kỳ Liên bang Nga.
Và hàng chục cựu học viên bổ túc nâng cao trình độ ngắn hạn từ khóa đầu tiên năm 1978 đến năm 2000.
Ngày hôm nay tại Ninh Bình là lần gặp thứ tư của hội.
Lúc nào mình cảm thấy rất hồi hộp và mong để làm sao để gặp lại những bạn cũ.
Kể lại những chuyện ngày xưa, đúng là cũng cảm thấy nuối tiếc khi mình cũng chưa được gặp các thầy hết.
Mà đến lúc quay lại thì do mong muốn để trở lại trường, nhưng đến lúc đó có lẽ thầy cũng không còn nữa.
Cá nhân tôi luôn luôn có những cảm xúc vô cùng là tự hào, đồng thời cũng rất là xúc động.
Bởi vì là có thể, thứ nhất là có thể nhớ lại những cái tháng ngày học tập, sinh sống.
Và được giáo dục rèn luyện ở đất nước Nga vô cùng là vĩ đại.
Mỗi lần gặp là một lần những cựu học viên.
Được ôn lại kỷ niệm khi cùng học chung dưới mái trường Volgograd.
Từ những cán bộ đầu tiên của lực lượng công an Việt Nam sang học trong hoàn cảnh đất nước mới giải phóng còn nhiều khó khăn.
Đến nay, Bộ Công an đã có một đội ngũ sĩ quan được đào tạo chuyên sâu trong lĩnh vực điều tra tội phạm và giám định tư pháp.
Nhiều đồng chí đã trở thành những người giữ vị trí đặc biệt quan trọng trong công tác quản lý của ngành.
Vinh dự được Chủ tịch nước phong hàm cấp tướng và được đặc cách kéo dài thời gian công tác.
Để tiếp tục cống hiến cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Và thật vinh dự tự hào khi trong cuốn Kỷ yếu xuất bản năm 2000.
Nhân kỷ niệm 52 năm ngày thành lập Học viện Điều tra Volgograd.
Có 5 cựu học viên Công an Việt Nam được vinh danh.
Là một trong 5 người được vinh danh tại bảng vàng danh dự của Học viện Điều tra Volgograd.
Trước hết thì cá nhân tôi rất là tự hào.
Tôi không bao giờ có thể quên được cái sự ủng hộ.
Đó, đặc biệt là các thầy, các cô đã giúp tôi, ủng hộ tôi trong học tập, trong cuộc sống.
10 năm qua, hội như một sợi dây kết nối ân tình với bao hoạt động ý nghĩa.
Như thăm hỏi, động viên hội viên, tri ân thầy cô giáo.
Và tăng cường các hoạt động giao lưu trên các lĩnh vực với trường cũ.
Đặc biệt, ngày 13 tháng 10 vừa qua.
Ban liên lạc đã tổ chức cho 12 cựu học viên sang thăm.
Và dự lễ kỷ niệm 52 năm ngày thành lập Học viện Volgograd.
Tại đây, đoàn đã được chứng kiến lễ ký kết bản ghi nhớ.
Giữa hai học viện Cảnh sát Nhân dân và Học viện Điều tra Volgograd.
Về hợp tác đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Được tham dự lễ khánh thành tượng thầy và trò.
Trong đó có hình tượng một chiến sĩ công an nhân dân Việt Nam.
Với tựa đề tạm dịch là từ các cựu học viên Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Để nhớ về những năm tháng học tập tại học viện.
Đây là một việc làm vô cùng ý nghĩa.
Bởi lần đầu tiên và duy nhất.
Hình tượng người chiến sĩ công an Việt Nam được thể hiện trong tổ hợp tượng đài.
Và được đặt tại vị trí trang trọng nhất trong khuôn viên của học viện.
Chúng ta quyết tâm hơn nữa và sống xứng đáng.
Với những cái sự rèn giũa mà của các cái thầy cô ngày xưa.
Các thầy hết lòng vì chúng ta.
Kể cả học tất cả các môn.
Ở trong đó là không bao giờ quên được.
Với cái hội của chúng ta.
Là thường xuyên củng cố, phát triển.
Mang tính đặc sắc riêng có.
Của những người đã từng sống học tập.
Ở nước Nga nói chung.
Và ở Học viện Volgograd nói riêng.
Và dù là nước Nga hay nước Việt.
Thì đến đâu những câu chuyện của những năm tháng.
Được sống và học tập tại xứ sở Bạch Dương xa xôi.
Vẫn được kể lại trong sự bồi hồi xúc động.
Về một thời của tuổi trẻ tươi đẹp.
Ngày gặp mặt.
Không chỉ ôn lại những kỷ niệm.
Mà còn là dịp để họ tới tắm.
Nuôi dưỡng tâm hồn, trái tim và nghị lực của mình.
Những người chiến sĩ công an.
May mắn được trải qua tuổi thanh xuân của mình.
Và trưởng thành dưới mái trường Xô Viết.
Tình cảm thiêng liêng ấy.
Mãi mãi là sợi dây kết nối.
Mối quan hệ hữu nghị đoàn kết Việt Nga.
Từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Tiếp theo sẽ là phần điểm lại.
Các hoạt động nổi bật của lãnh đạo bộ diễn ra trong tuần. Tuần qua, báo cáo trước Quốc hội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định kết quả công tác phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật năm 2019 góp phần giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, phục vụ thực hiện.
Tiếp thu ý kiến đóng góp vào báo cáo.
Về tình hình công tác phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật năm 2019.
Về công tác phòng chống tội phạm mạng.
Và cung cấp thông tin vụ 39 nạn nhân thiệt mạng.
Trong container tại Anh.
Tuần qua, chúc mừng các đại sứ, tổng lãnh sự.
Đã được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng.
Giao trọng trách làm trưởng đại diện Việt Nam.
tại nước ngoài nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi hai
Bộ trưởng Tô Lâm chúc các đại sứ, tổng lãnh sự.
Sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trọng trách được giao.
Bộ trưởng mong muốn các đại sứ, tổng lãnh sự.
Trên cương vị công tác mới sẽ tiếp tục chủ động.
Phối hợp, hỗ trợ lực lượng công an.
Thực sự trở thành cầu nối giữa Đảng, Nhà nước.
Nhân dân, các ngành của Việt Nam.
Với các đối tác nước ngoài, giúp Bộ Công an.
Thúc đẩy việc mở rộng quan hệ hợp tác.
Với các cơ quan thực thi pháp luật của các nước.
Đưa việc hợp tác ngày càng đi vào chiều sâu.
Có hiệu quả thiết thực, đồng thời tiếp tục.
Quan tâm tạo điều kiện cho cán bộ.
Của Bộ Công an tại các nước sở tại.
hoàn thành nhiệm vụ được giao, hỗ trợ.
Các đơn vị chức năng của Bộ Công an thực hiện.
Nhiệm vụ quốc tế trong bảo vệ an ninh quốc gia.
giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
đấu tranh phòng chống tội phạm.
Sau thành công của sự kiện thể thao.
Giải chạy đua tiếp sức Kizuna Ekiden 2019.
hai nghìn mười tám chạy vì an toàn giao thông
Năm nay, Bộ Công an tiếp tục.
Chủ trì phối hợp với báo Mainichi.
Tổ chức chuỗi các sự kiện giao lưu thể thao.
Kết nối kinh tế Việt Nhật.
và giải chạy kizuna ekiden hai nghìn mười chín
2019 trong hai ngày 16 và 17 tháng 11.
Đánh giá cao công tác chuẩn bị.
Của các đơn vị cho sự kiện này.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu các đơn vị chức năng phải đảm bảo.
An ninh an toàn cho giải chạy.
Cùng với đó làm tốt công tác truyền thông.
Công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Y tế, tránh để xảy ra sơ sót bị động.
Tăng cường phối hợp giữa các đơn vị.
Trong việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Giữa cảnh sát giao thông, công an quận, phường.
Trong điều tiết giao thông.
Tuần qua, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an đã tới kiểm tra công tác.
Tại công an tỉnh Tây Ninh và Khánh Hòa.
Ghi nhận nỗ lực của các địa phương.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Thứ trưởng đề nghị lực lượng công an hai tỉnh.
Tập trung làm tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ.
Gắn với phòng ngừa xã hội, xây dựng thế trận.
An ninh nhân dân vững chắc ở từng địa bàn.
Từng khu dân cư, hỗ trợ đắc lực.
Cho đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Giữ vững ổn định an ninh chính trị và trật tự.
An toàn xã hội, phục vụ phát triển.
Kinh tế xã hội ở địa phương.
Những năm qua, Bộ Công an tích cực.
Hưởng ứng và tổ chức thực hiện tốt tinh thần.
Của Ngày Pháp luật Việt Nam một cách nghiêm túc.
Liên tục, đi vào nề nếp với nhiều.
Cách làm hay, sáng tạo, có trọng tâm trọng điểm.
Xác định việc tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Trên phương diện bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật.
Là nhiệm vụ thường xuyên liên tục.
Trong đó Công an Nhân dân là lực lượng nòng cốt.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu công an các cấp.
Chủ động trong công tác tham mưu, xây dựng.
Triển khai thực hiện chương trình kế hoạch tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật nhằm đưa.
Các quy định của pháp luật thực sự đi vào cuộc sống.
Vào thực tiễn công tác chiến đấu.
Để mỗi đạo luật, mỗi quy phạm pháp luật.
Trở thành vũ khí sắc bén trên mặt trận đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.